Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa ký quyết định phê duyệt danh mục sách giáo khoa lớp 1.
Có 7 sách giáo khoa được phê duyệt lần này và nâng tổng số sách giáo khoa lớp 1 chương trình giáo dục phổ thông mới lên 45 cuốn.
Bảy sách giáo khoa được phê duyệt bao gồm một cuốn môn tự nhiên xã hội, ba cuốn môn giáo dục thể chất, hai cuốn môn hoạt động trải nghiệm, một cuốn môn tiếng Anh.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đề nghị các nhà xuất bản có hình thức phù hợp cung cấp sách giáo khoa đến các địa phương kịp thời.
Tạo điều kiện thuận lợi cho các cơ sở giáo dục phổ thông, giáo viên, cha mẹ học sinh tiếp cận thông tin để thực hiện việc lựa chọn sách giáo khoa theo quy định của pháp luật.
Và vào ngày 24 tháng 2 vừa qua thì Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tiếp tục ban hành thông báo thẩm định sách giáo khoa lớp 1 với thời gian tiếp nhận hồ sơ là từ ngày 25 tháng 2 đến ngày 10 tháng 3.